hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bamboo Airways dự kiến tăng 15% cung ứng tại nội địa, tiếp tục tăng tần suất bay trên toàn mạng bay.
Tập trung vào đường bay trục như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, các đường bay du lịch đi Phú Quốc.
Nha Trang, Quy Nhơn cùng các chuyến bay đi đến các địa phương có nhu cầu cao như Vinh, Thanh Hóa, Hải Phòng.
Bên cạnh đó, Bamboo Airways chủ động bố trí các sản phẩm bay tối muộn sau 20 giờ đi đến các điểm du lịch.
Và đưa khách về từ các điểm du lịch sau 23.
Để kịp thời cung ứng tải, đáp ứng tối đa nhu cầu đi lại của đông đảo người dân trong giai đoạn nghỉ lễ.
Tình hình dịch bệnh được kiểm soát và mở cửa du lịch là những yếu tố quan trọng.
Tạo điều kiện để thúc đẩy hoạt động đi lại của người dân.
Trên cơ sở đó, hãng đánh giá nhu cầu đi lại của khách nội địa, đặc biệt là vào dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Sẽ tăng trở lại với lượng khách có thể đạt và vượt năm hai nghìn.
Vì vậy, Bamboo Airways đã liên tục tăng tần suất và mở nhiều đường bay thường lệ quốc tế.
Hãng tăng tần suất khai thác các đường bay Hà Nội Narita Nhật Bản lên 4 chuyến khứ hồi một tuần.
Hà Nội, Incheon, Hàn Quốc lên 3 chuyến khứ hồi một tuần và tiến tới bay một chuyến khứ hồi một ngày.
Cho mỗi đường từ ngày 1 tháng 6.
Ngay trước thềm nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, Bamboo Airways tiếp tục đưa vào khai thác hàng loạt đường bay mới.
Như Hà Nội, Melbourne, Úc từ ngày 27 tháng 4, Thành phố Hồ Chí Minh, Bangkok, Thái Lan từ ngày 28 tháng 4.
Thành phố Hồ Chí Minh Singapore.
hãng tăng tần suất khai thác các đường bay từ ngày hai mươi chín tháng bốn và sau đó là hà nội singapore từ ngày mồng chín tháng năm
Đồng thời, hãng đang tích cực thúc đẩy hướng tới mở rộng mạng bay đến các quốc gia châu Á như Lào, Campuchia.
Tương tự, hãng hàng không Vietnam Airlines, Pacific Airlines, Vasco cũng tăng nhiều chuyến bay trong dịp nghỉ lễ.
Với gần 450.000 chỗ trong 7 ngày, từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 4 tháng 5.
Trong đó, Vietnam Airlines và Vasco khai thác trên 2.000 chuyến bay với gần 395.000 chỗ.
So với giai đoạn cùng kỳ 2019, còn Pacific Airlines cung ứng trên 270 chuyến bay, tương ứng gần 51.000 chỗ.
Các đường bay tập trung tăng tải đang thu hút du khách, kết nối giữa hai thành phố lớn Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Với những điểm du lịch nổi tiếng như Đà Nẵng, Quy Nhơn, Đà Lạt, Nha Trang, Phú Quốc, Côn Đảo.
Riêng đối với các đường bay quốc tế, sau khi chính phủ mở cửa du lịch hoàn toàn từ ngày 15 tháng 3 và để đón đầu nhu cầu thị trường trong kỳ nghỉ lễ.
Các hãng tăng tần suất khai thác đến toàn bộ mạng bay quốc tế thường lệ, mở một mạng bay với các đường bay mới như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Delhi, Ấn Độ.
Các đường bay kết nối Singapore với Đà Nẵng, Nha Trang, Phú Quốc từ ngày 15 tháng 4 năm 2022.
Nhằm đảm bảo hoạt động khai thác hiệu quả và an toàn, các hãng hàng không nội địa đã xây dựng phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp với diễn biến của dịch bệnh.
Để có phương án tổ chức vận tải hành khách tối ưu, phục vụ người dân đi lại.
Điều hành lịch bay hạn chế tối đa việc chậm hủy chuyến trong dịp nghỉ lễ, đồng thời khuyến cáo hành khách đặt vé sớm để tránh hiện tượng sốt vé.
Làm thủ tục trước chuyến bay qua website hoặc ứng dụng di động của hãng để tiết kiệm thời gian làm thủ tục và chờ đợi tại sân bay.